Trong 2 ngày là ngày mùng 4 và ngày mùng 5 tháng 2, trên cao nguyên đá Đồng Văn đã diễn ra Ngày hội Văn hóa Dân tộc Mông năm 2000.
Ngày hội góp phần quảng bá hình ảnh thiên nhiên và con người của đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây đến với bạn bè và du khách thập phương.
Đồng thời thể hiện tinh thần đoàn kết dân tộc, góp phần gìn giữ bản sắc văn hóa, thúc đẩy phát triển du lịch của tỉnh Hà Giang nói chung và cao nguyên đá Đồng Văn nói riêng.
Người Mông ở Hà Giang có khoảng 240.000 người, cao nguyên đá Đồng Văn là nơi cư trú của đông đảo đồng bào dân tộc sinh sống.
Trong đó dân tộc Mông chiếm gần 80% dân số. Văn hóa dân tộc Mông giữ vị trí là trụ cột và có sức lan tỏa mạnh mẽ ra cộng đồng.
Đến với Ngày hội Văn hóa dân tộc Mông năm nay, mỗi du khách đều được tham gia trải nghiệm nhiều hoạt động đặc sắc.
Tôi bắt đầu từ nhà xuống tham dự ngày hội từ lúc sáng sớm.
Tham gia ngày hội văn hóa dân tộc Mông này.
Tôi thấy rất vui vì được gặp bạn bè từ nhiều nơi đến hội tụ tại đây và còn được xem nhiều hoạt động, các trò chơi dân gian đặc sắc.
Rất vinh dự khi được các đồng chí lãnh đạo huyện tổ chức cái lễ hội văn hóa dân tộc Mông.
Trong khi đó tôi may mắn nhất là được cử đến đây để tham gia thi đấu xay ngô, và một phần nó cũng là khơi gợi lại cái bản sắc văn hóa của dân tộc.
Lễ hội Gầu Tào với mục đích là cúng tạ.
Trời đất thần linh, thổ công, thổ địa đã phù hộ ban cho gia chủ con cái khỏe mạnh, có con trai nối dõi tông đường để chăm sóc tổ tiên dòng họ.
Lễ hội được tổ chức là cầu phúc cầu lộc cho dân bản.
Mở hội tạ ơn trời đất, núi sông đã ban cho tài lộc, con cái học hành, công tác thành đạt và mùa màng bội thu, ngô lúa đầy sàn, gia súc gia cầm đầy chuồng.
Đây cũng là dịp để bà con các dân tộc thiểu số trên cao nguyên đá Đồng Văn gặp gỡ, vui chơi, thi thố tài năng như hát giao duyên hay các điệu múa khèn của các chàng trai cô gái bản làm xiêu lòng biết bao nhiêu thiếu nữ.
Không chỉ được tận mắt chứng kiến lễ hội Gầu Tào mà đến với ngày hội văn hóa dân tộc Mông, du khách còn được tham gia trải nghiệm các hoạt động như thi đánh yến, thi cuộn và dệt vải lanh, thi tẽ ngô, xay ngô, thi thái cỏ bò và được tham gia trò chơi cắt mía.
Đến thì cái thiên nhiên hùng vĩ nhất và cái môi trường ở đây không khí nó khá trong lành, nó khác xa với những cái đô thị tấp nập ở Hà Nội. Và cái con người ở đây nó cũng rất, rất xa mọi người, cái gì nó cũng rất yên bình và thân thiện ạ. Đặc biệt, đến với Ngày hội Văn hóa dân tộc Mông năm nay, du khách còn được chứng kiến màn múa khèn tập thể của gần 200 đôi nam nữ thanh niên người dân tộc Mông.
Đây là nét văn hóa vô cùng độc đáo và duy nhất chỉ có trong cộng đồng người Mông ở huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Với nhiều hoạt động văn hóa thể thao dân gian mang đậm bản sắc của đồng bào dân tộc Mông trên cao nguyên đá Đồng Văn, tại ngày hội đã tạo nhiều ấn tượng tốt đẹp đối với mỗi du khách.
Tất cả những nét văn hóa của dân tộc Mông đã tạo thành một sức cuốn hút đặc biệt của mảnh đất và con người trên cao nguyên đá Đồng Văn, Hà Giang.